Bệnh viện Tim Hà Nội cùng với các nhà hảo tâm phối hợp thực hiện chương trình khám sàng lọc tim bẩm sinh.
Và trao quà cho trẻ em nghèo trên địa bàn huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Chương trình đã thu hút gần 1.500 em đến khám sàng lọc bệnh lý tim bẩm sinh.
Thông qua chương trình khám và sàng lọc đã giúp phát hiện sớm trẻ em mắc bệnh tim.
Và được bác sĩ chuyên khoa tư vấn chăm sóc điều trị.
Đối với các trường hợp có hoàn cảnh khó khăn sẽ được hướng dẫn hồ sơ.
Xin trợ giúp để được phẫu thuật miễn phí tại các bệnh viện, trung tâm tim mạch hàng đầu tại Việt Nam.
Nhân dịp này, Bệnh viện Tim Hà Nội và các nhà hảo tâm cũng đã trao tặng cho các điểm trường phổ thông.
Dân tộc bán chú Xính Lủng, trường mầm non Mã Lầu và các em nhỏ tới khám sàng lọc trên địa bàn huyện Đồng Văn.
Nhiều phần quà thiết thực với giá trị hơn 400 triệu đồng.